Tiếp tục thông tin về tình hình dịch tả lợn châu Phi.
Tri cục Chăn nuôi Thú y và Thủy sản tỉnh Long An cho biết.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện 19 ổ dịch với trên 450 con bị tiêu hủy.
Ubnd tỉnh Long An đã khẩn trương chỉ đạo tăng cường khống chế dịch.
Tập trung tuyên truyền cho người dân các biện pháp an toàn sinh học để phòng bệnh.
Tuyên truyền vận động các hộ chăn nuôi tiêm phòng vaccine đối với các bệnh lây nhiễm nguy hiểm phổ biến trên lợn.
Như tai xanh, dịch tả lợn cổ điển, lở mồm long móng.
Khi phát hiện lợn có biểu hiện bất thường, chết nhanh chết nhiều.
Các hộ chăn nuôi phải báo ngay cho cơ quan thú y hoặc chính quyền địa phương.
Và thực hiện ngay các biện pháp chống dịch bệnh theo hướng dẫn của ngành thú y.